Liên quan đến dự án được dư luận vô cùng quan tâm, đường sắt Cát Linh Hà Đông, Phó Thủ tướng Lê Văn Thành vừa yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải bàn giao dự án cho Hà Nội trước ngày 10 tháng 11 năm 2021.
Ngoài ra, Bộ Giao thông Vận tải hỗ trợ Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh đẩy nhanh tiến độ triển khai mới thêm các tuyến đường sắt đô thị, phấn đấu từ nay đến năm 2025 có thể khánh thành đưa vào sử dụng một số tuyến.
Sau 10 năm thi công, dự án đường sắt đô thị Cát Linh Hà Đông ở Hà Nội đã cơ bản hoàn thành, nhưng các bộ ngành liên quan vẫn chưa thể chốt thời điểm để đưa dự án vào khai thác thương mại.
Đảm bảo thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 trên địa bàn thành phố.
Theo văn bản này thì xe khách tại Hà Nội chạy tuyến liên tỉnh sẽ được hoạt động bình thường.
Tuy nhiên, theo ghi nhận, kể từ ngày văn bản này có hiệu lực cho đến nay thì dù nhiều quy định đã nới lỏng hơn trước.
Tại các bến xe, hành khách đi xe liên tỉnh vẫn rất thưa thớt, còn các doanh nghiệp vận tải cũng chỉ hoạt động cầm chừng.
Xe thì được mới hoạt động 5% và trên xe chỉ chở 50% số lượng hành khách.
Cũng gây khó khăn trong việc đi lại, vận chuyển từ vùng này sang vùng khác.
Khoảng 6 tháng rồi bây giờ em mới về quê. Em cũng đặt vé mất 3-4 hôm để liên hệ đặt vé để về quê ạ.
Dịch ổn định rồi thì lên điều tiết thêm số lượng xe rồi chuyển về các vùng, các địa phương nhiều hơn ạ.
Để cho người dân tiện đi lại để về quê hoặc là về địa phương.
Hiểu được mong muốn của người dân, từ ngày 21 tháng 10.
Hà Nội đã thực hiện theo quyết định số 1812 của Bộ Giao thông Vận tải.
Hoạt động vận tải hành khách được hoạt động trở lại bình thường với một số quy định được nới lỏng hơn.
Tuy nhiên, theo ghi nhận của phóng viên, tại bến xe Mỹ Đình.
Hiện mới có các tuyến xe liên tỉnh như tuyến Tuyên Quang, Quảng Ninh, Cao Bằng, Sơn La, Lạng Sơn, Phú Thọ, Vĩnh Phúc.
Nhưng mỗi ngày cũng chỉ có khoảng 100 lượt xe hoạt động, bằng 10% so với trước.
Còn tại bến xe nước ngầm, hoạt động vận tải đã có dấu hiệu nhộn nhịp hơn.
Nhiều xe chạy tuyến Nghệ An, Hà Tĩnh đã sớm quay trở lại hành trình. Tuy nhiên, nhiều nhà xe chia sẻ về những khó khăn đang gặp phải. Công văn thì 1812 mới cho nhà xe hoạt động lại. Công ty.
tuy nhiên nhiều nhà xe chia sẻ với những khó khăn đang gặp phải